Thông tin từ đồn biên phòng Cửa Đại, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Hiện sức khỏe của hai ngư dân là Võ Văn Thành sinh năm 1984 và Danh Tình sinh năm 1994.
Cùng ngụ tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã ổn định và được gia đình đến đón về chăm sóc.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày năm tháng 9, khi phương tiện đang hoạt động khai thác thủy sản tại vùng biển Bến Tre.
Hai ngư dân này cùng một thuyền viên khác là danh út nhỏ đã tự ý nhảy xuống biển.
Hiện vẫn chưa tìm thấy thuyền viên Danh Út Nhỏ.
Ban chỉ huy đồn biên phòng Cửa Đại vẫn đang tiếp tục tìm kiếm và xác minh làm rõ vụ việc.